Tỉnh Quảng Ngãi và công ty thép Hòa Phát Dung Quất đã hoàn tất các thủ tục và kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cho phép nhận chìm khoảng 15 triệu mét khối vật chất là cát nhiễm mặn, bùn trong quá trình thi công nạo vét cảng Dung Quất.
Trong quá trình thi công 11 bến cảng, luồng tàu tại khu vực cảng Dung Quất.
Các đơn vị thi công dự án khu liên hiệp sản xuất gang thép Hòa Phát đã hút cát, bùn, tổng khối lượng nạo vét khoảng 19,37 triệu mét khối.
Đơn vị đã sử dụng hơn 4 triệu mét khối để san lấp mặt bằng nhà máy.
Trong số 15 triệu mét khối vật chất dự kiến nhận chìm, có trên 87% là cát nhiễm mặn, còn lại là vỏ sò, bùn.
Hiện nhà đầu tư và chính quyền địa phương đã hoàn thành tham vấn cộng đồng.
Hoàn tất các quy trình giám sát, quan trắc tự động và thường xuyên trước khi tiến hành nhận chìm vật chất.
Địa điểm được tỉnh Quảng Ngãi lựa chọn nhận chìm 15 triệu mét khối vật chất nằm ngoài khơi Vịnh Dung Quất.
Cách đảo Lý Sơn 28,3 km về phía đông, cách khu vực nạo vét luồng tàu khoảng hơn 6,8 km.
Công nghệ, biện pháp nạo vét và nhận chìm hiện đại bảo đảm không ảnh hưởng đến khu bảo tồn biển Lý Sơn.
Cũng như không ảnh hưởng đến khu nguồn lợi thủy sản tiềm năng vùng ven biển tỉnh Quảng Ngãi.